Trong chiều ngày 14 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết.
Tạm đình chỉ công tác đối với ông Phạm Phúc Thịnh là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Phú Tài do lơ là chống dịch Covid.
Trong buổi kiểm tra công tác chống dịch sáng cùng ngày của liên ngành, đoàn kiểm tra nhận thấy còn nhiều người dân.
Chưa chấp hành chỉ thị 16 của chính phủ tại phường Phú Tài.
Đồng thời xét thấy trước đó, vào ngày 18 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phú Tài không ban hành quyết định cách ly y tế.
Đối với tài xế từ Bình Dương về địa bàn phường cư trú, khiến cho dịch bệnh lây lan làm nhiều người phải đi cách ly.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết tạm đình chỉ công tác đối với ông Phạm Phúc Thịnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Phú Tài.
Tiến độ xử lý phải báo cáo về Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 25 tháng 8.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận yêu cầu thành phố Phan Thiết có biện pháp khắc phục ngay những thiếu sót vừa nêu và không được để tái diễn.
Tính đến chiều ngày 14 tháng 8, toàn tỉnh Bình Thuận hiện đã có 1.392 người nhiễm Covid-19.